Mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ liên quan tới sai phạm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á xảy ra tại Trung tâm Y tế thị xã Đông Triều.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Văn Thành, nguyên Bí thư Thị ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều và Nguyễn Văn Bình, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều tra, trong quá trình chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19, ông Phạm Văn Thành và ông Nguyễn Văn Bình mặc dù không tư lợi cá nhân nhưng đã có những chỉ đạo sai quy định, thiếu trách nhiệm dẫn tới hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp tục với một thông tin tại Đồng Nai, ngày hôm nay một số cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an vừa phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành khám xét trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T có địa chỉ tại phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cùng một số địa điểm đặt văn phòng của trung tâm này tại thành phố Biên Hòa.

Tháng 1 năm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam 23 bị can là nhân viên tại hai trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005G và 6004G tại thành phố Biên Hòa. Trong đó, bị can Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy lái xe Sài Gòn 3T bị khởi tố về hành vi đưa hối lộ.
Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vừa xử lý các trường hợp điều khiển xe một bánh đối với hai xe mô tô hai bánh bốc đầu rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Trên mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn video clip ghi lại hình ảnh hai nam thanh niên có hành vi điều khiển xe hai bánh đi bằng một bánh bốc đầu xe khi tham gia giao thông trên địa bàn huyện Vân Hồ.
Ngay sau đó, hình ảnh nam thanh niên không đội mũ bảo hiểm bốc đầu xe tham gia giao thông cũng được lan truyền trên mạng với nhiều lượt chia sẻ.
Ngay sau khi tiếp nhận hình ảnh trên, Công an huyện Vân Hồ đã tiến hành điều tra xác minh, xác định các thanh niên có hành vi đi xe bốc đầu là Lò Tấn Tài và Bàn Văn Thương.
Hai người ngồi sau xe là Lường Thanh Phong và Nguyễn Tuấn Anh. Hiện công an huyện Vân Hồ đã lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, lễ kỷ niệm 60 năm đô thị Sầm Sơn và khai mạc lễ hội du lịch biển năm 2023 với chủ đề Sầm Sơn thăng hoa và tỏa sáng đã chính thức diễn ra tại quảng trường biển vào tối ngày hôm nay.
Đây là sự kiện chính trị văn hóa có ý nghĩa quan trọng với sự tham gia của nhiều đại biểu và hàng nghìn du khách trong và ngoài tỉnh.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho lễ hội, trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động gần 900 cán bộ chiến sĩ chia làm 100 tổ chốt trực.
Lãnh đạo công an tỉnh yêu cầu các đơn vị nêu cao tinh thần trách nhiệm, bám vị trí, bám nhiệm vụ, ứng xử văn minh lịch sự trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Trong tiếp xúc giao tiếp với người dân và du khách, tập trung phòng ngừa đấu tranh trấn áp tội phạm, không để tội phạm, đặc biệt là tội phạm lợi dụng lễ hội, nơi tập trung đông người để hoạt động.
Riêng phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông, các lực lượng tập trung tuần tra bố trí các điểm chốt hợp lý để điều tiết, phân luồng, hướng dẫn các phương tiện tham gia giao thông thuận lợi.
Do đó trong ngày hôm nay không xảy ra tai nạn ùn tắc giao thông, công tác phòng cháy chữa cháy, đề phòng các trường hợp cháy nổ bất ngờ xảy ra cũng được siết chặt.
Cho đến thời điểm này, có thể khẳng định lễ khai mạc lễ hội du lịch biển năm 2023 đã diễn ra thành công, an ninh an toàn cho đại biểu và du khách thập phương.
Còn vào tối ngày hôm qua tại quảng trường Hùng Vương, thành phố Việt Trì đã diễn ra chương trình khai mạc lễ hội Đền Hùng, tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2023 và Liên hoan di sản văn hóa phi vật thể được UNESCO ghi danh, kỷ niệm 20 năm Công ước UNESCO.
Cho đến sáng nay, mặc dù lượng du khách về đền Hùng không đông nhưng công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông vẫn được lực lượng công an tỉnh Phú Thọ duy trì và triển khai đồng bộ, kiên quyết ngăn chặn không để xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự tại các khu vực diễn ra các hoạt động giỗ tổ.
6 giờ sáng, lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã có mặt tại các chốt khu vực đền Hùng để triển khai phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Năm nay, theo dự báo của ban tổ chức giỗ tổ, lượng du khách về đền Hùng sẽ tăng cao hơn so với những năm trước.
Vì vậy, để chủ động xử lý mọi tình huống phức tạp có thể phát sinh, Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động triển khai lực lượng sớm hơn so với những năm trước, kiên quyết ngăn chặn, không để tình trạng xấu xảy ra. Để đảm bảo cho du khách.

Trộm cắp móc túi, Công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các huyện, thành thị tăng cường rà soát, thường xuyên kiểm danh kiểm diện các đối tượng trong diện quản lý nghiệp vụ, đồng thời phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và công an các tỉnh, thành phố lên danh sách các đối tượng hình sự hoạt động lưu động để có biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, không để các đối tượng lợi dụng lễ hội thực hiện hành vi phạm tội.

Phải nói là thấy cái tình hình an ninh trật tự rất là tốt. Các anh em của mình là bố trí các chốt chung quanh thì thấy có lực lượng công an của mình để có thể là cho người dân mà đi tham quan thì rất là yên tâm.
Với sự chủ động linh hoạt trong triển khai phương án và ý thức trách nhiệm cao trước công việc của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an toàn tỉnh, tin tưởng công tác bảo đảm an ninh trật tự giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2023 và tuần văn hóa du lịch đất tổ sẽ thành công, để lại ấn tượng và tình cảm tốt đẹp.
Cho du khách thập phương, đồng bào cả nước.
Liên quan đến vụ việc một cảnh sát giao thông hy sinh khi làm nhiệm vụ và hai người dân tử vong tại đoạn đường tỉnh 824 đoạn qua xã Mỹ Hạnh Nam, Công an tỉnh Long An cho biết đã tạm giữ hai đối tượng, thu giữ được heroin và ma túy các loại trên xe mà hai đối tượng điều khiển.
Cụ thể vào chiều qua, Công an huyện Đức Hòa phối hợp tuần tra kiểm soát trên đoạn đường tỉnh 824 đoạn qua xã Mỹ Hạnh Nam, phát hiện xe ô tô 49C29601 lưu thông tốc độ nhanh có nhiều biểu hiện khả nghi.
Cảnh sát giao thông thuộc công an huyện Đức Hòa đã ra tín hiệu dừng xe kiểm tra, tuy nhiên tài xế không chấp hành mà đâm thẳng vào lực lượng chức năng để bỏ chạy, sau đó tiếp tục đâm vào một số phương tiện giao thông lưu thông trên đường rồi lật nghiêng.
Vụ việc đã làm thiếu tá Nguyễn Thanh Hào, công tác tại đội cảnh sát giao thông công an huyện Đức Hòa bị thương nặng và hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Hai người dân là Huỳnh Chí Mẫn và Phan Thị Kim Thanh cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh cũng bị xe bán tải đâm dẫn đến tử vong. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp tục với một thông tin từ An Giang, đang được tại ngoại để điều tra lại tiếp tục trộm cắp tài sản, Trần Văn Sở trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào sáng ngày 17 tháng 4, Công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tiếp nhận tin báo của em Hoàng Ngọc Giàu bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm một mô tô và điện thoại di động.
Xác định Sở là đối tượng nghi vấn, công an phường Mỹ Thạnh phối hợp cùng công an xã Hòa An, huyện Chợ Mới kiểm tra hành chính nhà Sở, phát hiện chiếc xe mô tô của bị hại.
Tại công an phường, Sở khai nhận đã rủ Lê Bình Yên trú tại thành phố Long Xuyên đột nhập trộm cắp. Lực lượng công an đang tiếp tục xác minh truy tìm Yên để làm rõ.
Gần dân, sát dân, gắn bó với nhân dân là phương châm làm việc của từng cán bộ chiến sĩ công an xã ngay từ những ngày đầu nhận nhiệm vụ.
Hiểu được mong muốn của người dân, từ đó giúp họ sống tốt hơn và tập trung phát triển kinh tế.

Tâm lý đối tượng và nắm tình hoàn cảnh trực tiếp các đối tượng để mình có thể trực tiếp đến các nhà đối tượng để vận động tuyên truyền họ có những cái thay đổi khác để người ta không tái phạm vi phạm pháp luật hoặc là không vi phạm pháp luật. Bằng những hành động cụ thể, nhiều đêm trắng để bảo vệ hiện trường, truy bắt tội phạm, giúp người cán bộ công an xã bản lĩnh hơn, dày dặn kinh nghiệm hơn. Theo thống kê trên địa bàn xã Quỳnh Hồng, trong 2 năm qua, tỷ lệ người nghiện đã giảm 20%, tội phạm cờ bạc giảm 70%. Tình trạng lợi dụng ma chay hiếu hỉ để hoạt động cờ bạc đến nay đã chấm dứt hoàn toàn. Tội phạm lừa
Các đồng chí về là một cái lực lượng rất trẻ, ngay đồng chí trưởng công an cũng vậy thôi.
Chúng tôi cũng thấy được là các đồng chí đã thực hiện bằng cái tâm huyết của mình.
Tham mưu với cấp ủy chính quyền và vào thực hiện cái nhiệm vụ thì các đồng chí không quản ngại, khẳng định được các đồng chí cũng đã phát huy khá tốt được cái sức trẻ của mình.
Từ ngày các anh công an chính quy về thì đầu tiên thì cũng có rất nhiều vụ. Thế mà gọi thì các anh lên đường luôn, và kể cả bây giờ gọi các anh vẫn lên đường luôn.
Thế mà xử lý thì bài bản và rất là chính quy.
Nói chung là các anh ấy về thì tình hình là an ninh trật tự là rất là tốt.